Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia chiều 17 tháng 6 cho biết, vùng áp thấp ở phía Bắc Biển Đông mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Lúc này sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Hồi 19 h ngày 17 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 115,4 độ Kinh Đông trên khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc với tốc độ khoảng 5 đến 10 km một giờ.
Đến 19 h ngày 18 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía Đông Bắc, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 và có mưa rông mạnh, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.